Các đối tượng trộm thường đi 1 đến 2 đối tượng đi xe máy và thực hiện hành vi trộm cắp vào buổi trưa hoặc là đêm tối.
Các xe ô tô để ở ven đường mà không người trông giữ thì sẽ bẻ các cái đôi gương.
Thời gian chúng thực hiện thì rất nhanh, sau đó thì chúng mang về nhà.
Các đối tượng trộm này thường thuê trọ và có tiền án tiền sự và nghiện ma túy.
Sau đó thì mang về nhà nhưng trong ngày sẽ điện cho một đối tượng tiêu thụ để đi chuyển hàng luôn.
Bán cho đối tượng tiêu thụ.
Thế Anh khai nhận đã chỉ đạo đàn em đi trộm cắp các thiết bị xe ô tô.
Chủ yếu là gương chiếu hậu, rồi mang về bán cho những cửa hàng kinh doanh phụ tùng xe ô tô.
Tại chợ Hòa Bình cũng như một số cửa hàng khác.
Việc gặp gỡ những đối tượng trộm cắp để trao trả tiền cũng được Thế Anh thực hiện rất bí mật.
Qua nhiều kênh, nhiều địa điểm giao dịch khác nhau, thậm chí cử vợ đứng ra giao nhận.
Bằng thủ đoạn trên đã giúp nhóm này.
Giữ được bí mật, tránh bị lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ trong một thời gian dài. Bẻ theo dạng phá hay là bẻ theo Bẻ theo dạng kê vai và bẻ. Dòng xe nào là bẻ gương khó nhất? Dòng xe thường thường các dòng siêu xe đắt tiền này không bẻ được, bẻ khó. Vì sao? Vì đắt tiền nó nhiều cái nhiều cái.
Đoạn nhiều cái bảo hiểm nó cao hơn. Cái phương thức thủ đoạn này thì cơ bản là chúng hoạt động rất là tinh vi. Từ cái việc thực hiện hành vi phạm tội rất nhanh gọn.
Sau đó thì cái việc giao dịch để tiêu thụ chúng cũng liên lạc qua điện thoại.
Hẹn ở những cái điểm vắng người và những cái ngõ sâu để giao dịch.
Thực hiện hành vi mua bán để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Chỉ cần cái gì ấy lắm thì bảo là anh cần cái này, mày kiếm cho anh thế thôi.
Tôi có khuyến cáo là những người dân mà đỗ xe ở các cái nơi vắng vẻ đông người.
Thì phải có người trông giữ, người quản lý.
Đưa xe vào bãi để bảo vệ cái tài sản của mình.
Và sau khi bị trộm cắp thì phải đến trình báo cơ quan công an.
Hầu như các cái vụ trộm chúng tôi đang làm đây là chưa tìm được bị hại.
Gương chiếu hậu, logo hãng xe, camera, bọc la răng.
Là những phụ tùng trên thân xe ô tô không được thiết kế để bảo vệ trước kẻ gian.
Những phụ tùng này thường có giá trị lớn, dễ tiêu thụ.
Nên đã trở thành mục tiêu của nhiều băng nhóm trộm cắp.
Từ những vụ án trên, người dân cần chủ động đề phòng nạn trộm cắp tài sản.
Nhất là vào dịp cuối năm.
Cần làm theo khuyến cáo của lực lượng chức năng.
Đó là gửi xe ô tô vào bãi có người trông giữ.
Lắp hệ thống an ninh nhằm báo động.
Ngăn chặn hành vi trộm cắp của các đối tượng tội phạm.